Hôm qua, Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
Trú tại tổ dân phố Ba Nhất, thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Để điều tra làm rõ về các hành vi sử dụng trái phép vật liệu nổ và hủy hoại tài sản.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ cùng ngày, Công an huyện Thanh Liêm nhận được tin báo.
Của bị hại trú tại tổ dân phố Đồi Ngang, thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Về việc chiếc xe ô tô cá nhân bị hư hỏng nặng nghi do đánh mìn.
Cơ quan công an tiến hành truy xét nhanh, bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
Tại cơ quan công an, Lâm đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.